Theo một số doanh nghiệp chuyên thu mua thanh long xuất sang thị trường Trung Quốc tại Bình Thuận.
Hiện giá thanh long ruột trắng giao động từ 15 đến 17 đồng một kg loại một.
Nhưng nguồn cung không dồi dào, giá thanh long hiện đã tăng gấp từ 2 đến 3 lần so với cách đây nửa tháng.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng hạn hán khiến sản lượng thanh long đợt này không nhiều.
Trong khi đó, nhu cầu tiêu thụ ở thị trường các nước lại tăng.